Dự án hồ chứa nước ở Bản Mòng, tỉnh Sơn La tiếp tục được thi công sau 5 năm tạm dừng.
Dự kiến sẽ được hoàn thành bàn giao vào cuối năm nay, năm 2020.
Dự án hồ chứa nước Bản Mòng được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quyết định phê duyệt vào năm 2009.
Dự kiến hoàn thành xây dựng năm 2013.
Công trình có mục tiêu cắt giảm lũ và tạo nguồn cấp tưới tiêu cho diện tích 225 hecta lúa và hoa màu của thành phố Sơn La.
Tuy nhiên, từ tháng 3 năm 2015, dự án đã phải tạm dừng do hết vốn. Hội đồng giải phóng mặt bằng cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã rất quyết tâm và đã có nhiều các văn bản cam kết và các quyết định để phục vụ và giải quyết những cái tồn tại.
Và vướng mắc của cái công tác giải phóng mặt bằng. Với 700 tỷ đồng là tổng vốn mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đầu tư cho xây dựng công trình hồ chứa nước Bản Mòng.
Tại xã Hua La, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Sau khi dự án hoàn thành sẽ cắt.
Lũ 25% cho thành phố Sơn La và cung cấp gần 3.000 mét khối nước sinh hoạt cho thành phố Sơn La, vùng lân cận.
Đồng thời cung cấp nước tưới tiêu cho 10.000 hectare đất nông nghiệp và cây trồng.